Thưa quý vị, trong thời gian qua, cây xăng Hòa Hải Hằng ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị người dân tố giác gian lận, đổ thiếu xăng cho khách hàng.
Trước thực trạng trên, vào ngày hôm nay, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xét nghiệm chất lượng xăng cũng như là quy trình bán xăng của trụ bơm của cây xăng này.
Vào khoảng 6 giờ 50 phút sáng cùng ngày, anh Nguyễn Tuấn Anh đi xe máy vào cây xăng Hòa Hải Hằng và yêu cầu đổ 40.000 đồng tiền xăng.
Sau khi đổ 50.000 xăng cho xe ba gác kế bên, nhân viên của cây xăng là Nguyễn Xuân Trúc đã không bấm lại số mà tiếp tục bơm xăng cho xe của anh Tuấn.
Đồng hồ hiển thị 80.000 đồng và sau đó nhân viên đã thu của lái xe ba gác 50.000 và anh Tuấn 40.000 đồng.
Anh Tuấn cho rằng mình đã bị đổ thiếu 10.000 đồng, hai bên xảy ra mâu thuẫn nên lực lượng chức năng đã xuống giải quyết.
Khi công an có mặt, nhân viên cây xăng đã thừa nhận hành vi gian lận và thực hiện trong 3 tuần nay.
Nhưng theo người dân thì tình trạng gian lận tại cây xăng này đã xảy ra lâu.
Kết quả kiểm tra của lực lượng chức năng cho thấy có 2 trên 4 trụ bơm xăng của cây xăng Hoa Hải Hằng không đạt tiêu chuẩn.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.